Trước việc dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Ubnd tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các huyện có tuyến biên giới thành lập các trạm kiểm soát liên hợp phòng chống dịch.
Đến nay thì 9 trạm tại 5 huyện vùng biên của tỉnh Thanh Hóa đã triển khai và đi vào hoạt động.
Các trạm kiểm soát liên hợp được lắp đặt bằng khung thép và mái tôn bán kiên cố.
Bố trí 6 người mỗi trạm gồm 2 sĩ quan biên phòng, một sĩ quan ban chỉ huy quân sự.
Một công an huyện, một chuyên viên y tế xã và một cán bộ địa phương.
Sau khi chính thức đi vào hoạt động, các trạm kiểm soát liên hợp phòng chống dịch covid mười chín.
Đã bắt đầu thực hiện nhiệm vụ kiểm soát y tế tất cả người và phương tiện qua lại khu vực biên giới.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, ngăn chặn kịp thời người nhập cảnh trái phép qua đường mòn lối mở.
Không để lọt người trốn cách ly đi vào nội địa.